Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến việc cháu bé bị găm đinh đã qua đời.
Ngay trong đêm, cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm tử thi và một sự thật đau lòng đã được phát hiện.
Cụ thể, luật sư Lê Hồng Hiển, giám đốc hãng luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự.
Người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bé DNA, 3 tuổi, trú tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Bị người tình của mẹ đối xử tàn độc đến tử vong.
Cho biết hiện các cơ quan chức năng đã hoàn tất các thủ tục pháp lý, khám nghiệm tử thi.
Luật sư Hiển cho biết, sau khi khám nghiệm tử thi xác định.
Trong đầu của bé A có tất cả 10 chiếc đinh, chứ không phải là 9 chiếc đinh như trước đó.
Những chiếc đinh này dài khoảng 2 cm, hiện đã được bàn giao cho công an để phục vụ quá trình điều tra.
Luật sư Hiện nói, cho biết.
Gia đình sẽ đưa cháu đi hỏa táng và đưa tro cốt về nhà để khâm liệm.
Theo luật sư Hiển, sau khi cháu bé tử vong.
Thì hành vi phạm tội của Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Đã xảy ra hậu quả dẫn đến tử vong.
Cháu bé đã qua đời nên Huyên sẽ phải đối diện với mức án cao nhất.
Ở tội danh giết người là tử hình.
Ông Hiển buồn rầu cho biết.
Tôi cảm thấy rất xót xa bởi chỉ cách đây 2 đến 3 ngày thì sức khỏe của cháu có những chuyển biến tốt.
Như cử động được tay chân, nên tôi mong muốn điều kỳ diệu đến, nhưng cháu không qua khỏi.
Luật sư Thơm nêu quan điểm về vụ án bé gái bị găm đinh.
Trước thông tin bé gái bị găm đinh đã qua đời.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh.
Đoàn luật sư Hà Nội đã lên tiếng về mức án mà kẻ thù ác đang phải đối diện.
Cụ thể, luật sư cho biết, hành vi phạm tội của đối tượng là vô cùng tàn ác.
Man rợ và chưa từng xảy ra.
Trong xã hội loài người khi đang tâm sát hại cháu bé 3 tuổi trong đau đớn.
Hành vi phạm tội của đối tượng đã gây nên sự kinh hoàng, rùng rợn trong xã hội.
Và sự phẫn nộ tột đỉnh của mọi người trong xã hội.
Chỉ vì bực tức, cháu A là con riêng của người tình.
Mà đối tượng đã nảy sinh ý định tàn độc, kết liễu cháu để không phải nuôi dưỡng.
Không ảnh hưởng đến cuộc sống của mình và người tình.
Với động cơ, mục đích đoạt mạng cháu thể hiện sự đê hèn.
Quá trình thực hiện phạm tội một cách man rợ nên cần thiết phải xử lý đối tượng.
Một cách nghiêm minh nhất mới có tính răn đe, trừng trị để đáp ứng yêu cầu đấu tranh.
Phòng chống tội phạm có hành vi tàn độc với nạn nhân nhỏ tuổi trong tình hình hiện nay.
Như vậy, với hậu quả cháu bé đã tử vong.
Thì hành vi phạm tội của nghi phạm sẽ không còn thuộc trường hợp phạm tội chưa đạt.
Do đó hành vi phạm tội của nghi phạm đã hoàn thành nên phải chịu trách nhiệm về tội giết người.
Tội danh và hình phạt được quy định.
Tại điểm B, I, N, Q, khoảng 1, điều 123 Bộ luật hình sự với khung hình phạt cao nhất tử hình.
Là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật và tương xứng với tính chất hậu quả gây ra.
Đối với những hành vi tàn ác sát hại cháu nhiều lần không thành.
Thì đối tượng sẽ phải chịu thêm tình tiết định khung tăng nặng phạm tội giết người hai lần trở lên.
Theo quy định tại điểm G khoảng 1 điều 52 Bộ luật hình sự.
Luật sư Thơm cũng xin chia buồn cùng gia đình.
và cầu mong cho linh hồn con sẽ được siêu thoát. Phía dưới bài đăng là những bình luận thể hiện phần nào sự phẫn nộ của dư luận trước tội ác mà Nguyễn Văn Huyên đã gây ra. Kẻ găm đinh vào đầu bé đối diện với án tử hình. Trao đổi dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình
Huyên có thể phải đối mặt với hình phạt cao nhất. Luật sư Cường nêu, theo quy định của pháp luật thì.
Sẽ có thể làm dịu đi phần nào nỗi đau xé lòng của gia đình cháu gái.
Với sự trừng phạt thích đáng dành cho kẻ thù ác, hy vọng cho có thể ra đi thanh thản.
Không còn đau đớn và có một cuộc đời mới được sống trong sự yêu thương hạnh phúc.
Những tin tức tiếp theo về quá trình xét xử vụ án sẽ được cập nhật trong thời gian tới.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.